Trong những năm tháng kháng chiến gian khổ, những người lính Cụ Hồ đã cống hiến cả tuổi thanh xuân xương máu vì độc lập tự do của dân tộc.
Trở về với thân hình không còn nguyên vẹn, mang trong mình những vết thương trên da thịt, nhưng họ vẫn giữ vững bản lĩnh của người lính xông pha trên mọi mặt trận.
Vâng, những năm tháng trên chiến trường ấy đã tôi luyện ý chí bất khuất, kiên cường trong mỗi người lính và khi trở về với cuộc đời thường nhật.
Họ lại phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trên mặt trận phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo cho quê hương.
Trần Hùng luôn nỗ lực vượt qua mọi khó khăn để phát triển kinh tế và cũng là bảo tồn nghề truyền thống của địa phương.
Cơ sở sản xuất kinh doanh sắt thép của gia đình ông còn tạo việc làm, thu nhập ổn định cho hàng chục lao động địa phương và vùng lân cận.
Con cháu của đồng đội thì là chú cũng giúp đỡ hết mình.
Cái gì không biết thì chú dạy, chú bảo tận nơi, từng chỗ, từng nơi, từng chốn.
Cái gì không phải chú nói thẳng.
Thương trường như chiến trường, nhưng người cựu chiến binh này luôn sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với những người anh em để cùng xây dựng quê hương giàu đẹp.
Trong chi hội thì đồng chí cũng là một người rất năng nổ tham gia các phát động phong trào của chi hội.
Và đóng góp những cái phần nhỏ bé mà do địa phương phát động, chi hội phát động để xây dựng quê hương.
Về với đời thường là các đồng chí phải nói là rất là năng động, rất là sáng tạo.
Có những hội viên hội cựu chiến binh là điển hình trong phong trào phát triển.
Kinh tế gia đình hết sức là tiêu biểu trên tất cả các phong trào.
Làm kinh tế, thế rồi là giúp Đảng, chính quyền trong cái việc tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện các chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Mong là mình làm được để mà mình xây dựng địa phương cho nó đổi mới cái địa phương của mình.
Thế và các cháu cũng thế thôi.
Các cháu thì bây giờ con em cựu chiến binh hoặc là con em thương binh.
Thì mình cũng tạo điều kiện cho các cháu nó có nghề cho nó ổn định.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, dù thời chiến hay thời bình.
Phẩm chất người lính Cụ Hồ vẫn luôn được gìn giữ và phát huy.